Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019 của Công an thành phố Hà Nội tổ chức sáng nay.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội chủ động rà soát, xây dựng các phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Các sự kiện chính trị xã hội quan trọng diễn ra trên địa bàn.
Cần tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, đạt mục tiêu giảm ít nhất 5% số vụ phạm pháp hình sự.
Không để tồn tại các băng ổ nhóm tội phạm, chủ động nắm chắc tình hình, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội để nhân dân vui xuân đón Tết.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho ba cá nhân.
Cờ thi đua của Bộ Công an cho 8 đơn vị có thành tích xuất sắc trong năm 2019.